Thời gian gần đây, tình trạng ngư dân xâm phạm vùng biển nước ngoài khai thác hải sản trái phép.
Bị phía bạn bắt giữ người và phương tiện xảy ra khá nhiều.
Trước tình trạng trên, thì Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cùng các ngành chức năng.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho chủ phương tiện.
Thuyền trưởng vận động ngư dân không vi phạm vùng biển các nước.
Từ đầu năm cho đến nay, 13 tàu cá với 197 ngư dân tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xâm phạm vùng biển các nước khai thác hải sản trái phép bị bắt giữ và xử lý.
Xã Bình Châu, huyện Bình Sơn và xã An Hải, huyện Lý Sơn là hai địa phương.
Có nhiều ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài khi đánh bắt hải sản.
Theo báo cáo từ đầu năm, ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn đã có 9 phương tiện.
Với 71 ngư dân bị nước ngoài bắt giữ do xâm phạm vùng biển nước bạn khai thác hải sản trái phép.
Có cái chủ phương tiện, có cái thuyền trưởng vừa rồi đã vi phạm chủ quyền của các nước khác.
Thì cho ký cam kết không vi phạm chủ quyền của các nước, đồng thời thì cũng tuyên truyền.
Có cái đường lối chủ trương để cho bà con ngư dân thực hiện tốt cái việc là đánh bắt.
Để ngăn chặn tình trạng khai thác trái phép của ngư dân, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Đã thành lập các tổ, đội công tác triển khai xuống địa bàn bám tàu, bám thuyền trưởng.
Chủ phương tiện, tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến và giáo dục pháp luật.
Đồng thời tổ chức cho thuyền trưởng cam kết không vi phạm vùng biển nước ngoài.
Trước khi đi hành nghề.
Các tổ chức hội nghề cá cũng vận động ngư dân tham gia vào các tổ, đội tàu thuyền tự quản.
Khai thác hải sản trong nước, vừa đánh bắt vừa bảo vệ chủ quyền. Cái nghiệp đoàn thì mình có tuyên truyền, có quán triệt nhiều lắm chứ, nhưng mà thực tế ra thì bà con họ đi đánh bắt dài ngày trên biển, cho nên mình không, nhiều lúc có khi mình muốn tuyên truyền quán triệt thì nó cũng hơi bị khó khăn, cho nên thì nhiều lúc nhiều đêm là tôi phải trực lên trên máy, trực máy Icom á, mình tuyên truyền bằng máy.
Qua công tác tuyên truyền cộng với việc áp dụng những biện pháp kiểm tra, kiểm soát ngăn chặn.
Một số thuyền trưởng, chủ phương tiện cũng đã nhận thức được lợi ích trước mắt và lâu dài.
Giữa việc ra nước ngoài khai thác trái phép với đánh bắt hợp pháp trong vùng biển của Việt Nam.
Nhiều người đã cam kết chấp hành triệt để, đánh bắt đúng nội dung ghi trong giấy phép được các cấp có thẩm quyền cho phép.